Liên quan tới tình hình Ukraine, Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO hiện chưa quyết định về việc Ukraine gia nhập khối này.
Thay vào đó, trọng tâm hiện nay là tiếp tục hỗ trợ quân sự, tài chính và nhân đạo cho Ukraine.
Đây là tuyên bố của người phát ngôn của chính phủ Đức, khẳng định vấn đề này sẽ tiếp tục được thảo luận.
Bộ trưởng Quốc phòng Đức trước đó cũng cho biết một quyết định liên quan sẽ chỉ được đưa ra sau khi cuộc xung đột hiện nay ở Ukraine chấm dứt.
Trong chuyến thăm Ukraine ngày 20 tháng 4, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg cam kết tiếp tục hỗ trợ để Kiev sớm gia nhập khối liên minh quân sự này.
Tuy nhiên, cho tới nay vẫn chưa có khung thời gian cụ thể cho việc gia nhập của Kiev.
Đầu tháng này, ông Stoltenberg đã công bố một chương trình hỗ trợ mới để đưa Ukraine trở thành thành viên NATO theo kế hoạch.
Đồng thời nêu rõ quan điểm chung của NATO là Ukraine sẽ trở thành thành viên của khối.
Song cũng gián tiếp loại trừ khả năng Kiev gia nhập NATO khi xung đột chưa kết thúc.